Từ đầu dịch đến nay, đây là số mẫu xét nghiệm kỷ lục mà tp hcm lấy được trong một ngày.
Thông tin từ công tác xét nghiệm diện rộng, bác sĩ Nguyễn Hồng Tâm, Phó Giám đốc điều hành Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Tp hcm.
HCDC cho biết thành phố đang có những dấu hiệu tích cực sau ngày xét nghiệm diện rộng đầu tiên.
Tỷ lệ dương tính ở vùng xanh là 0,1%, vùng cận xanh là 0,3%, vùng vàng là 0,3%, vùng cam là 0,5%, vùng đỏ là 0,7.
Về truy vết quản lý F1, bác sĩ Tâm cho biết thành phố vẫn duy trì song ít hơn trước.
F1 hầu như ở cùng nhà với F nên được quản lý song song với F.
Ngoài ra ở vùng xanh số ca nhiễm giảm, việc đi lại thoáng hơn nên khâu truy vết F1 sẽ được tăng cường và cách ly như trước đây.
Hiện F1 được cách ly tập trung là 1.600 người và cách ly tại nhà là 19.500 người.
Thông tin thêm về công tác xét nghiệm cho lực lượng mai táng, bà Nguyễn Thị Huỳnh Mai.
Tránh văn phòng Sở Y tế tp hcm cho biết, nhân viên dịch vụ mai táng được xét nghiệm như người bình thường khác.
Nạn nhân tử vong do COVID-19 đã được lực lượng quân đội phụ trách.
Dịch vụ mai táng chủ yếu phụ trách trường hợp tử vong không do covid mười chín.
Các công ty dịch vụ mai táng gắn kết với bệnh viện và có hợp đồng để xử lý thi hài sau khi qua đời.
Do đó, các bệnh viện sẽ hỗ trợ các đối tượng này.
Về chăm sóc f tại nhà, theo bà Mai, đây là mô hình của tp hcm được Bộ Y tế đánh giá rất cao.
Hướng đến mục tiêu giảm thấp nhất tỷ lệ tử vong.
Thành phố đã ban hành nhiều chính sách chăm lo cho f tại nhà.
Đặc biệt, chỉ có tp hcm trong thời gian sớm nhất và nhanh nhất đồng loạt thành lập 500 trạm y tế lưu động.
Theo dõi F tại nhà với sự hỗ trợ của lực lượng quân y.
Giải thích về thông tin thành phố Thủ Đức ngưng tiêm vaccine covid mười chín cho người dân.
Bà Nguyễn Thị Huỳnh Mai cho biết thành phố Thủ Đức chỉ tạm dừng tiêm vaccine tại các điểm tiêm cố định của 34 phường.
Để tập trung xét nghiệm từ ngày 22.
Đến 30 tháng 9, Chủ tịch UBND 34 phường sẽ tiếp tục rà soát trường hợp người dân trên địa bàn chưa tiêm mũi 1.
Và đến thời điểm tiêm mũi 2 vaccine phòng COVID-19 Verocell để mời đến tiêm tại các trạm y tế phường.
Có thể người dân hiểu nhầm, chúng ta không ngưng tiêm vaccine tại thành phố Thủ Đức, bà Mai nhấn mạnh.
Thông tin về tiến độ tiếp nhận giải quyết giấy phép lưu thông cho người lao động, công chức, viên chức, cán bộ.
Người lao động, công nhân viên chức, cán bộ đi làm sau ngày 30 tháng 9.
Thượng tá Huỳnh Quang Tuyến, Phó trưởng phòng tham mưu Công an tp Hồ Chí Minh cho biết.
Đơn vị đã tiếp nhận danh sách từ 17 sở ngành với tổng số trên 7.500 người.
Công an thành phố đang cập nhật vào phần mềm quản lý VNeID để kiểm soát lưu thông trên đường.
Để hạn chế thủ tục cấp đổi giấy đi đường và việc lạm dụng giấy thông hành không đúng mục đích.
Công an thành phố đề xuất phương án giải quyết cho người lao động, công nhân viên chức, cán bộ.
Được phép lưu thông đến trụ sở làm việc theo thời gian.
Từ 6 h 30 đến 8 h và 16 h 30 đến 18 h hàng ngày, lưu thông từ nơi ở đến trụ sở làm việc.
Với các trường hợp ra đường thực hiện nhiệm vụ ngoài khung giờ và tuyến đường.
Thượng tá Huỳnh Quang Tuyến cho biết vẫn sử dụng giấy đi đường đã cấp trường hợp đổi ca.
Bị nhiễm SARS-CoV-2 thì đổi giấy.
Trường hợp đặc biệt thì công an thành phố cấp bổ sung giấy đi đường và xem xét giải quyết từng đơn vị.
Liên quan đến việc tập huấn xét nghiệm cho lực lượng shipper, ông Từ Lương.
Phó Giám đốc Sở Thông tin và Truyền thông tp hcm cho biết đã tạo tài khoản cho 33 trên 34 doanh nghiệp.
Quản lý shipper, tạo kênh liên lạc giữa các cơ sở và tổ kỹ thuật, đảm bảo vận hành trơn tru việc khai báo kết quả xét nghiệm.
Đến nay, 19 trên 33 doanh nghiệp, hơn 60% đã thực hiện đầy đủ khai báo điện tử, cập nhật kết quả.